Nhằm thực hiện mục tiêu chính quyền phục vụ nhân dân thân thiện, nhanh chóng, hiện đại.
Cũng như hoàn thiện những điểm mà người dân chưa hài lòng.
Mới đây, Ubnd tp Hcm đã ban hành kế hoạch đánh giá xác định chỉ số cải cách hành chính.
Của các cơ quan đơn vị năm hai nghìn hai mươi.
Các sở quận huyện sẽ dựa trên các lĩnh vực tiêu chí để tự đánh giá, chấm điểm.
Và báo cáo kết quả cho Sở Nội vụ, đồng thời phối hợp với Viện Nghiên cứu Phát triển tp hcm.
Tổ chức điều tra xã hội học để xác định chỉ số cải cách hành chính của các sở quận huyện.
Chỉ số này dự kiến sẽ công bố trong quý I năm 2021.
năm nay là năm cuối cùng thực hiện chương trình cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với nội dung nâng cao văn hóa công sở, văn hóa công vụ, nâng cao ý thức thái độ.
Phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Đến nay, công tác cải cách hành chính của thành phố đã thực hiện xong 63 trên 69 nội dung đầu việc.
trong kế hoạch năm hai nghìn hai mươi